Đến khoảng ngày 13 và 14 tháng 12, ở các tỉnh thành Bắc Bộ có thể xuất hiện tình trạng mưa nhỏ ở diện giải rác.
Nhiệt độ trong một vài ngày tới tăng rất chậm và tình trạng rét vẫn tiếp tục xảy ra.
Tại Trung Bộ, sau khi mà tăng cường yếu lệch đông thì hiệu ứng tác động của đới gió đông bắc với địa hình miền Trung cũng không còn diễn ra nhiều nữa.
Bởi khối không khí lạnh sẽ làm khô bầu không khí.
Ở các tỉnh Bắc và Trung Trung Bộ chỉ còn xảy ra mưa và mưa nhỏ rải rác, chủ yếu là trong sáng nay.
Từ trưa chiều nay trở đi thì mưa cũng giảm nhanh xuống diện ở một vài nơi.
Lui xuống phía Nam trong 3 ngày tới, thời tiết ở hai khu vực là Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ vẫn chưa có gì thay đổi nhiều.
Dãnh áp thấp hoạt động ở khu vực Nam Biển Đông chủ yếu gây ra thời tiết xấu trên biển chứ không ảnh hưởng gì đến đất liền của Nam Bộ.
Do đó, ở cả hai khu vực này trong những ngày tới vẫn là những ngày trời đầy nắng ấm, nhiệt độ ít thay đổi.
Nhiệt độ cao nhất tại khu vực Tây Nguyên giao động trong khoảng từ 27 đến 29 độ.
Tại Nam Bộ trời nóng hơn vào lúc trưa chiều với nhiệt độ cao nhất tăng lên mức từ 31 đến 33 độ.
Vào đêm và sáng tại Nam Bộ trời mát mẻ với nhiệt độ phổ biến từ 22 đến 25 độ.
Trong khi tại Tây Nguyên trời rét nhẹ với nhiệt độ giao động ở mức từ 15 đến 18 độ.
Thời tiết trên hai vùng biển là huyện đảo Hoàng Sa và huyện đảo Trường Sa vẫn đối lập nhau khá rõ ràng trong từ 2 đến 3 ngày tới.
Ở vùng biển huyện đảo Hoàng Sa chịu tác động của không khí lạnh tăng cường lệch đông.
Nên gió đông bắc duy trì ở mức cấp.
Năm, có lúc cấp 6 nhưng phổ biến là ít mưa.
Trong khi đó, rãnh áp thấp ở phía nam liên tục gây ra thời tiết xấu ở vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Với nguy cơ xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Vì vậy bà con ngư dân cần hạn chế khai thác ở khu vực này.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.